Virus SARS-CoV-2, Bộ Y tế chỉ đạo các địa phương chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng với các tình huống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Bộ cũng yêu cầu các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19 tại cộng đồng.
Các trường hợp có biểu hiện ho sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt để ổ dịch, không để lây lan bùng phát rộng.
Đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly, khu phong tỏa.
Hiện tại ở Việt Nam, số người dân được tiêm đầy đủ hai mũi vaccine đã chiếm 68%, số người tiêm mũi 1 là 94%.
Một số tỉnh thành phố đã tiêm đầy đủ hai mũi cho khoảng 80 cho tới 90% số người trên 18 tuổi trên địa bàn.
Và Bộ Y tế tiếp tục cho phép tiêm liều bổ sung sau liều cơ bản, ít nhất là 28 ngày.
Hoặc là tiêm liều thứ ba vào 6 tháng sau, có thể tiêm trộn vaccine mRNA.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur.
Cục Y tế, Bộ Công an, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, Bộ Quốc phòng về việc tiêm vaccine phòng COVID-19 liều cơ bản và nhắc lại.
Theo Bộ Y tế, để tăng cường miễn dịch phòng bệnh COVID-19 cho những người đã được tiêm chủng đủ liều cơ bản.
Theo khuyến cáo của nhóm chuyên gia tư vấn chiến lược về tiêm chủng của Tổ chức Y tế Thế giới và kinh nghiệm sử dụng vaccine của các nước.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các đơn vị tiếp tục đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Đối với tiêm liều bổ sung, mũi 3 sẽ dành cho các đối tượng gồm người từ 18 tuổi trở lên, ưu tiên tiêm trước cho người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản.
Tiêm một hoặc hai hoặc ba mũi tùy theo loại vaccine. Có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV.
Đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch.
đối với tiêm liều bổ sung mũi ba sẽ dành cho các đối tượng gồm người từ mười tám tuổi trở lên ưu tiên tiêm trước cho người từ năm mươi tuổi trở lên

đối với tiêm liều bổ sung mũi ba sẽ dành cho các đối tượng gồm người từ mười tám tuổi trở lên ưu tiên tiêm trước cho người từ mười năm tuổi trở lên
hoặc đều trị thuốc ước chế miễn dịch vừa và nặng như người từ mười năm tuổi trở lên ưu tiên tiêm trước cho người từ mười năm tuổi trở lên ưu tiên tiêm trước cho người từ mười năm tuổi trở lên

Thủ Đức và các quận huyện ban hành kế hoạch và quy định việc tổ chức dạy học trực tiếp.
Chuyển sang trạng thái hoạt động của cơ sở giáo dục trên địa bàn như sau.
Cơ sở giáo dục có cấp học trung học phổ thông hoạt động theo cấp độ dịch của tp hcm.
Các cơ sở giáo dục còn lại hoạt động theo cấp độ dịch của thành phố Thủ Đức hoặc quận huyện nơi trường trú đóng.
Ưu tiên tổ chức dạy học trực tiếp trước ở những cơ sở giáo dục có điều kiện cơ sở vật chất tốt, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Cơ sở giáo dục chuyển trạng thái tổ chức dạy học theo cấp độ dịch được công bố vào sáng thứ hai hàng tuần.
Do Ủy ban dân tp hcm công bố theo quy định.
Về giai đoạn chuẩn bị, trước ngày 5 tháng 12, trường học tổ chức họp phụ huynh triển khai các vấn đề cần lưu ý.
Trong công tác phối hợp với nhà trường chăm sóc, tổ chức cho học sinh học trực tiếp tại trường.
Ngày 8 tháng 12, tập huấn cán bộ, giáo viên, nhân viên công tác phòng chống dịch trong tình hình mới. Ngày 10.
Tháng 12, tổ chức sinh hoạt hướng dẫn công tác an toàn.
Cho học sinh khi trở lại trường học trực tiếp.
Giai đoạn từ ngày 13 đến ngày 25 tháng 12, 2 tuần, tất cả học sinh lớp 1, lớp 9 và lớp 12 sẽ đến trường học tập trung.
Từ tuần thứ hai sẽ là trẻ mẫu giáo 5 tuổi.
Đối với huyện Cần Giờ, trường mầm non Thạnh An, trường tiểu học Thạnh An.
Trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Thạnh An học trực tiếp ở tất cả các khối lớp từ ngày 13.
Giai đoạn từ ngày 27 tháng 12 sẽ tổ chức hội nghị sơ kết, rút kinh nghiệm 2 tuần dạy học trực tiếp.
Tại các cơ sở giáo dục.
Căn cứ kết quả tổ chức dạy và học sau 2 tuần cùng tình hình dịch covid mười chín.
Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Sở Y tế tham mưu Ủy ban dân thành phố.
Xem xét và quyết định tiếp tục mở rộng dần đối tượng hoặc tổ chức dạy học trực tiếp toàn thành phố.
từ ngày ba một hai nghìn hai mươi hai
Cũng theo kế hoạch trên của Ủy ban dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên tắc tổ chức cho học sinh đi học lại là trường trung học phổ thông hoạt động theo cấp độ dịch của tp hcm.
Các cơ sở giáo dục còn lại hoạt động theo cấp độ dịch của thành phố Thủ Đức hoặc quận huyện nơi trường trú đóng.
Ưu tiên tổ chức dạy học trực tiếp trước ở những trường có điều kiện cơ sở vật chất tốt.
Đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch covid mười.
Ủy ban dân thành phố chỉ đạo các cơ sở giáo dục chuyển trạng thái tổ chức dạy học theo cấp độ dịch.
Được công bố vào sáng thứ hai hàng tuần do Ủy ban dân thành phố công bố.
Trong đó, các cá nhân tham gia dạy và học trực tiếp không thuộc diện phải cách ly y tế để phòng chống dịch.
Riêng học sinh, giáo viên đến từ vùng đỏ phải thực hiện xét nghiệm theo hướng dẫn của ngành y tế.
Ủy ban dân thành phố cũng yêu cầu các cơ sở giáo dục xây dựng và hoàn chỉnh các kế hoạch, phương án phòng chống dịch trước ngày 3 tháng 12.
Trước khi mở cửa trường, các cơ sở giáo dục phải được Ban chỉ đạo phòng chống dịch của thành phố Thủ Đức.
Và các quận huyện kiểm tra thẩm định kế hoạch, phương án phòng chống dịch khi dạy học trực tiếp.
Bộ Y tế đã ban hành chỉ đạo bình ổn giá vật tư test COVID-19.
Tuy nhiên vừa qua tại xã Hải Dương, tỉnh Thừa Thiên Huế đã vấp phải một số phản ứng của nhiều người dân trong xã.
Vì Ủy ban Nhân dân xã này đã thu 200.000 đồng cho một bộ kit xét nghiệm.
Và ngay sau khi đó, thì Ủy ban Nhân dân thành phố Thừa Thiên Huế vừa yêu cầu chính quyền xã Hải Dương trả lại tiền cho người dân.
Sáng ngày 2 tháng 12, ông Võ Lê Nhật, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết thông tin trên.
Xã Hải Dương đã triển khai kế hoạch thu mỗi hộ dân có nhu cầu test nhanh COVID-19 200.000 đồng.
Tiền mua kit test nhanh. Việc thu tiền này được triển khai xuống từng thôn.
Theo lý giải của Ủy ban dân xã Hải Dương, do ngân sách xã không đủ mua kit xét nghiệm và xã muốn thực hiện xét nghiệm nhanh chóng.
Nên trước mắt xã thu tiền để mua kit xét nghiệm nhanh giúp người dân.
Người dân nào không đồng ý thì có thể không nộp tiền và tự mua kit về test 3 lần trong mỗi tuần.
Việc làm này vấp phải sự phản ứng của một số người dân trong xã bởi họ cho rằng giá mỗi kit xét nghiệm có thể rẻ hơn so với số tiền trên.
Ông Nhật cho biết sau khi nhận được thông tin trên, Ủy ban dân thành phố Huế đã chỉ đạo chính quyền xã Hải Dương trả lại tiền cho người dân.
Theo ông Nhật, xã nên vận động người dân tự mua kit về test.
Nếu người dân không biết chỗ mua nào thì có thể mua giúp, nhưng cần sự thống nhất của 100% người dân đồng ý về giá.
Chứ không thể thu cố định mức chung 200.000 đồng mỗi hộ như vậy.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh tại Thừa Thiên Huế đang diễn biến khá phức tạp.
Khi mỗi ngày tỉnh này ghi nhận hơn 100 ca nhiễm, trong đó phần lớn là ca cộng đồng.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc hiện xuất hiện các ca dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng rất phức tạp.
Vì liên quan đến đám cưới có nhiều người từ các địa phương khác tới tham dự.
Tại thị trấn Hợp Châu, huyện Tam Đảo đã phải thực hiện xét nghiệm COVID-19 toàn dân do trên địa bàn xuất hiện F0 trong đám cưới.
Ngay sau khi phát hiện hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 tại đám cưới trên địa bàn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Tam Đảo đã khẩn trương khoanh vùng, xét nghiệm toàn bộ người dân.
Tổ dân phố Sơn Long, thị trấn Hợp Châu và những người có tiếp xúc liên quan đến các ca bệnh.
Huyện đã ra soát xác định 214 trường hợp F1, trong đó có 97 trường hợp là ngoài địa bàn tổ dân phố Sơn Long.
Lấy mẫu test nhanh 907 trường hợp cho người dân tổ dân phố Xuân Long và lấy 166 mẫu xét nghiệm real time PCR.
Là các trường hợp F1, F2 có tiếp xúc gần với hai ca F.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Tam Đảo nhận định đây là những ca bệnh phát hiện.
Trong cộng đồng rất phức tạp.
Vì liên quan đến đám cưới có nhiều người từ các địa phương khác tới tham dự.
Nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng rất cao.
Hiện Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện đang khẩn trương giả soát các trường hợp liên quan.
Để xét nghiệm tẩm soát, khoanh vùng, dập dịch, không để lây lan ra cộng đồng.
Thị trấn Hợp Châu đã phong tỏa toàn bộ tổ dân phố Sơn Long, lập 6 chốt kiểm soát dịch bệnh ra vào tổ dân phố.
Các trường học trên địa bàn thị trấn đã tạm dừng dạy học trực tiếp.
Chuyển sang dạy học trực tuyến đối với các khối tiểu học và trung học cơ sở.
Trước tình hình nhiều ca bệnh dương tính với COVID-19 và các trường hợp F1, F2 có tiền sử dịch tễ.
Liên quan đến việc tham gia đám cưới, đám tang.
Mới đây, Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Vĩnh Phúc đã có hướng dẫn cấp bách tạm thời.
Thích ứng linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trong việc cưới việc tang trên địa bàn tỉnh.
Chủ tịch tập đoàn Moderna cho biết hãng đã bắt tay vào dự án nghiên cứu lại vaccine.
Có thể chống được tới 4 biến thể của virus SARS-CoV-2, bao gồm cả Omicron.
Ngày 1 tháng 12, hãng dược Moderna tuyên bố vào tháng 3 tới, hãng sẽ đệ đơn lên FDA xin cấp phép.
Loại vaccine tăng cường của hãng có khả năng chống được biến thể Omicron.
Chủ tịch tập đoàn Moderna Stefan Hos cho biết, ông tin rằng việc tiêm mũi vaccine tăng cường.
Có mang các gen tấn công được các đột biến có trong biến thể Omicron sẽ là cách nhanh nhất.
Giải quyết được vấn đề các vaccine ngừa COVID-19 hiện nay.
đang bị biến thể này làm giảm hiệu quả.
Ông House nêu rõ, hiện Moderna đã bắt tay vào dự án nghiên cứu này, đồng thời cũng nghiên cứu.
Các loại vaccine có thể chống được tới 4 biến thể của virus SARS-CoV-2 khác, bao gồm cả Omicron.
Theo người đứng đầu hãng Moderna, việc nghiên cứu và phát triển các loại vaccine tăng cường.
Chống được biến thể Omicron phải mất ít nhất 3 đến 4 tháng hoặc thậm chí lâu hơn.
Nhưng hãng sẽ đưa ra thị trường ngay khi hoàn thiện.
Ông cũng cho biết FDA hiện đang đánh giá khả.
Biến thể Omicron làm mất tính hiệu quả của các vaccine hiện có như thế nào.
Từ đó có thể có những thay đổi trong quy định để lộ trình phê duyệt vaccine mới được nhanh hơn.
Chủ tịch House cũng cho rằng các vaccine hiện có hoàn toàn có khả năng làm chậm lại sự xâm nhập.
Của biến thể Omicron nếu như không ngăn chặn được hoàn toàn.
WHO công bố về biến thể Omicron với nhiều đột biến hơn, nhưng chưa chắc nguy hiểm hơn.
Điều này hoàn toàn trái ngược với công bố trước đó rằng biến thể mới nguy hiểm hơn dịch Ebola.
Biến thể Omicron với nhiều đột biến dường như lây lan nhanh chóng ở Nam Phi.
Đang khiến các nhà khoa học và quan chức chính phủ lo lắng.
Nhưng các bác sĩ ở Mỹ cảnh báo người dân vẫn đang phải đối mặt với một biến thể khá ghê gớm là Delta.
Delta đã trở thành chủng virus SARS-CoV-2 thống trị trong vài tuần vào đầu mùa hè.
Delta hiện chiếm hơn 99% các ca COVID-19 được giải trình tự gen ở Mỹ.
Giới chuyên môn sẽ phải xem liệu Omicron có vượt qua được Delta hay không.
Điều đó sẽ rất khó khăn.
Vẫn có sự gia tăng nghiêm trọng số ca nhiễm biến thể Delta ở Mỹ, chúng ta nên suy nghĩ về điều đó.
Giám đốc Viện Y tế Quốc gia, tiến sĩ Francis Collins nhận định.
Mỗi ngày, Mỹ có hơn 70.000 trường hợp mắc COVID-19 và 730 ca tử vong.
Số bệnh nhân nằm giường hồi sức cấp cứu là người nhiễm COVID-19.
Xin được tiếp tục thông tin có liên quan đến biến thể mới Omicron.
Các nhà khoa học đã tìm ra Omicron từ mã gen bị thiếu.
Đầu tháng 11, các phòng thí nghiệm ở tỉnh Gauteng của Nam Phi đã phát hiện điều bất thường khi xử lý các mẫu bệnh phẩm nhiễm nCoV.
Chủ tịch Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi, các nhà khoa học tại phòng thí nghiệm Lancet đã nhận thấy sự bất thường kể từ ngày 4 tháng 11.
Họ phát hiện có rất nhiều đột biến lạ trên một mẫu bệnh phẩm, đặc biệt tại vùng protein gai mà virus sử dụng để xâm nhập tế bào.
Cùng thời điểm, nhiều bác sĩ tiếp nhận lượng bệnh nhân tăng đột biến với biểu hiện mệt mỏi và đau đầu.
Các ca nhiễm này xuất hiện sau nhiều tuần COVID-19 suy yếu.
Những phát hiện mới là khởi đầu của làn sóng biến chủng Omicron trong nước.
Nó nhanh chóng trở thành chủng thống trị, khiến số bệnh nhân mới gia tăng.
Chuyên gia Nam Phi lập tức phát cảnh báo gây sự hoảng loạn trên toàn cầu.
Các nước như Anh và Mỹ áp đặt lệnh cấm bay đối với người đến từ khu vực này.
Tới ngày 30 tháng 11, biến chủng đã được tìm thấy ở 20 quốc gia.
Thông qua nghiên cứu từ các nhà khoa học Nam Phi.
WHO cho biết các quốc gia có thể sử dụng xét nghiệm PCR để tìm ra những mẫu virus thiếu gen S.
Từ đó phát hiện biến chủng Omicron mà không cần giải trình tự.
Điều này giúp tiết kiệm nhiều thời gian và nguồn lực tại các điểm nóng COVID-19.
Giới khoa học có nhiều ý kiến trái chiều về Omicron.
Một số người cho rằng vaccine sẽ kém hiệu quả so với biến chủng.
Số khác nhận định cộng đồng không nên quá hoang mang.
Vaccine hiện tại vẫn có tác dụng và không cần phải sản xuất thế hệ mới.
Về tốc độ lây truyền, giới chuyên.
Gia hầu như đồng quan điểm Omicron lan nhanh hơn các biến chủng trước đó.
Số người xét nghiệm dương tính virus ở Nam Phi đã tăng lên kể từ khi biến chủng xuất hiện.
Sau cảnh báo của các nhà khoa học.
Nhiều quốc gia đã áp lệnh cấm nhập cảnh với người dân từ miền Nam châu Phi.
Omicron đã lan đến 20 quốc gia, 13 trong số đó thuộc EU.
Hồng Kông, Thụy Điển, Israel, Anh, Italia, Canada, Bỉ và Hà Lan.
Đều ráo riết truy tìm các ca nhiễm đầu tiên thông qua các mẫu bệnh phẩm thu thập.
Trong khoảng thời gian trước khi Nam Phi báo cáo. Thưa quý vị, thông tin trên cũng đã khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Để cập nhật theo dõi những thông tin thời sự mới nhất, quý vị đừng quên nhấn like, share và đăng ký trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống. Còn bây giờ xin kính chào.